Một người đàn ông có vỏ bọc hoàn hảo, chữa bệnh cứu người.
Những vụ mất tích không lời giải đáp.
Bí ẩn về xác người phụ nữ bị chôn vội.
Bí ẩn về ba chiếc sọ người.